Trước diễn biến phức tạp của các vụ cháy, hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ với gần 100 phương tiện đã được Bộ Tư lệnh Quân khu 4 điều động.
Do điều kiện địa hình đồi núi, gió thường xuyên thổi mạnh, làm lửa bốc cháy dữ dội.
Đặc biệt là những địa bàn cháy là rừng thông nên công việc dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Đến nay, vụ cháy rừng thông trên địa bàn xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đang ngày càng lan rộng.
Các cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh, các đơn vị quân khu 4 và các lực lượng khác vẫn đang nỗ lực dập lửa.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị duy trì nghiêm chế độ trực, theo dõi tình hình thời tiết và tổ chức chữa cháy kịp thời.